Những năm trước đây, do nguồn nước thường xuyên bị nhiễm mặn nên người trồng lúa ở các huyện Triệu Phong, Hải Lăng và thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị mỗi năm chỉ làm được một vụ, thậm chí ở nhiều nơi chỉ sản xuất được 50% diện tích.
Sau khi công trình ngăn mặn giữ ngọt cống đập Việt Yên được Trung ương đầu tư xây dựng tại Quảng Trị đã khắc phục được tình trạng thiếu đất sản xuất do nhiễm mặn, giúp nâng cao đời sống của hàng nghìn hộ dân.
Đây là cánh đồng lúa hơn 50 hectare của hợp tác xã Phước Lễ, xã Triệu Phước, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Trước đây, hơn một nửa diện tích đất không thể trồng lúa do nhiễm mặn, người dân phải chuyển sang trồng các loại cây hoa màu hiệu quả thấp.
Từ khi có cống đập ngăn mặn Việt Yên, người dân ở đây đã sản xuất được hai vụ lúa mỗi năm.
Nói chung là coi như không có đập chắn mặn thì bà con là cũng làm ruộng nhờ trời, làm coi như 50% lúa, 50% màu. Từ ngày có cái đập chắn mặn đó, nước giữ được nước mặn khỏi tràn vào, giữ được nước ngọt.
Thành thử bà con cũng sản xuất hai vụ, thì nhờ đó coi như năng suất của bà con cũng được nâng cao.
Và đời sống cũng nói chung là ngày càng được ổn định.
Cống đập ngăn mặn Việt Yên có nhiệm vụ ngăn mặn, giữ ngọt và tạo nguồn bơm tưới cho hơn 3.000 hecta lúa.
Thuộc các huyện Triệu Phong, Hải Lăng và thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Công trình cống đập ngăn mặn Việt Yên mang lại cho người nông dân nơi đây nhiều nguồn lợi.
Không chỉ trồng lúa một năm hai vụ mà còn bảo đảm nguồn nước sinh hoạt và nuôi trồng thủy hải sản.
Đợt hạn hán năm 2015, nhờ có cống đập ngăn mặn Việt Yên và hơn 100 máy bơm tạo nguồn.
Đã bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất cho người dân trong vùng.
nguyên liệu của cống đập ngăn mặn việt yên là nguồn nước phục vụ sản xuất cho người dân trong vùng

Trong năm 2016 tại tỉnh Quảng Trị, tình hình hạn hán vẫn rất gay gắt và kéo dài.
Việc bảo đảm nguồn nước tưới tiêu cho diện tích lúa hơn 3.000 ha không chỉ là trách nhiệm của đơn vị quản lý đập ngăn mặn Việt Yên.
Mà mỗi hợp tác xã.
Và người dân cần nâng cao ý thức tiết kiệm nước, đặc biệt là nguồn nước ngọt hiện có.
Như vậy công trình mới có thể phát huy hiệu quả, đáp ứng được nhu cầu sản xuất của người dân.